Vào lúc 11 h 30 phút ngày 5 tháng 8 đã xảy ra một vụ nổ kho quân khí của Công an tỉnh Hà Giang.
Tại thời điểm trên, người dân sống tại thành phố Hà Giang cho biết một tiếng nổ lớn làm rung chuyển mặt đất.
Tại kho quân khí xuất hiện cột khói lớn và nhiều nhà sống gần khu vực xảy ra vụ việc bị ảnh hưởng.
Đây là vụ nổ kho quân khí của Công an tỉnh Hà Giang có địa chỉ tại tổ 1, phường Minh Khai, thành phố Hà Giang.
Vụ nổ đã làm hư hỏng hoàn toàn kho quân khí, cây cối xung quanh đổ rạp, trước mắt chưa ghi nhận thiệt hại về người.
Ngay sau khi vụ nổ xảy ra, các lực lượng của công an tỉnh Hà Giang đã đến hiện trường và tiến hành các bước điều tra ban đầu.
Hiện Công an tỉnh Hà Giang đang phối hợp với lực lượng chức năng và Ủy ban nhân dân thành phố Hà Giang.
Thống kê thiệt hại, khắc phục hậu quả và khẩn trương tiến hành điều tra làm rõ vụ việc.